Thường trực Thành ủy Hà Nội đã làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Tài chính.
Hà Nội đề xuất Bộ Tài chính tháo gỡ 31 khó khăn vướng mắc phát sinh trong quá trình triển khai thực tế tại địa phương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng chủ trì hội nghị.
Khó khăn vướng mắc Hà Nội đề xuất Bộ Tài chính tháo gỡ thuộc 5 nhóm vấn đề.
Trong đó Hà Nội đề nghị Bộ Tài chính báo cáo Chính phủ, Quốc hội quan tâm tạo điều kiện tăng tỷ lệ điều tiết ngân sách cho thành phố trên mức 35.
Để bảo đảm nguồn lực thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của thủ đô giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ cho rằng để kinh tế Hà Nội tiếp tục phát triển có chiều sâu.
Có thể tăng thêm nguồn thu, gia tăng nguồn lực đầu tư cho phát triển.
Rất cần Bộ Tài chính và các bộ ngành trung ương phối hợp chặt chẽ.
Hợp tác hỗ trợ thành phố tháo gỡ khó khăn vướng mắc về cơ chế chính sách.
Ngoài cơ chế về chi, đề nghị Bộ Tài chính đặc biệt quan tâm tháo gỡ vướng mắc cơ chế chính sách về thu ngân sách.
Vướng mắc về giá, thuế phí để thúc đẩy các lĩnh vực dịch vụ công.
Hỗ trợ tăng vay vốn ODA, phát hành trái phiếu địa phương để đầu tư cho phát triển.